Trong những ngày qua tại Quảng Bình rộ thông tin một số gia đình ở bản Lòm, xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa do lo sợ nên đã vào rừng để tránh dịch COVID-19.
Phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình đã trực tiếp vào rừng, đến tận dãy gặp bà con để tìm hiểu sự việc.
Để tìm hiểu sự việc, nhóm phóng viên đã theo những lối mòn ven suối để vào rừng.
Từ trung tâm bản Lòm, sau khoảng hơn 30 phút đi bộ thì phóng viên tiếp cận được các lán trại của bà con dựng tạm bên dãy để làm nơi ở.
Bản Lòm hiện có 82 hộ khẩu với 428 khẩu, là nơi sinh sống chủ yếu của người Mày, dân tộc Chứt và người Khùa, dân tộc Bru Vân Kiều.
hàng năm và tuần sau bà con sẽ được tìm hiểu sự việc
Là dân bản lại lên dãy chỉa ngô trồng sắn nên phải ở lại vài ngày.
Do đó, nhiều hộ thường đem theo con nhỏ để tiện chăm sóc.
Không có, cái đi trốn là không có, họ đi xe giấy thôi.
Họ đi khắp nhà đi xề rẫy, bên đi không có chỗ xề rẫy để họ đi.
Đi mình chạy mình sẽ chạy xong rồi họ về.
Vì xong họ đốt đi chia nữa, làm cỏ nữa, rồi họ về bên đi họ có đi mô.
Và năm nào cũng giống như là năm nào là bà con chủ yếu.
Là đi làm là nương rẫy, còn tầm một vài ngày là họ về.
Mà đặc biệt là trong thời gian này nữa là học sinh là nghỉ học.
Nên là luôn tiền đó là một số bà con họ cũng là đưa là con.
Và thậm chí là đưa một số những gia súc, những gà hay là chó gì đó.
Đến là lên trên rẫy là để mà nuôi.
Nhưng mà họ mục đích là chỉ có làm nương rẫy thôi.
Thời gian qua, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Chính quyền địa phương cũng đã tuyên truyền vận động.
Để người dân hiểu được sự nguy hiểm của dịch bệnh để phòng ngừa hiệu quả.
Việc người dân vào rừng phát nương làm rẫy là việc làm diễn ra thường xuyên hàng năm.
Do đó, thông tin một số hộ gia đình lo sợ dịch COVID-19.
Nên phải vào rừng để tránh dịch là không đúng.